Thưa quý vị, như đã đề cập ở phần đầu của chương trình, Việt Nam đã ghi nhận sự xuất hiện ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trường hợp bệnh nhân là một người về từ Anh cách ly tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 được xác định là nhiễm biến chủng Omicron.
Vâng, cùng với đó thì tại thủ đô Hà Nội trong những ngày qua cũng ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 tăng cao kỷ lục.
Đặt ra yêu cầu cấp bách trong việc siết chặt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đông đảo cư dân mạng đang bày tỏ sự quan tâm đặc biệt trước những thông tin có liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 và biến chủng Omicron.
Cùng đến với những chia sẻ của cư dân mạng và cùng tìm hiểu các biện pháp ứng phó với biến chủng mới này.
Liên tiếp trong những ngày vừa qua, Hà Nội dẫn đầu cả nước về số ca dương tính SARS-CoV-2.
Hiện nay, các quận vùng cam tại Hà Nội đã ban hành hướng dẫn siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, với việc xuất hiện ca bệnh nhiễm biến chủng.
Omicron đầu tiên đang đặt ra những thách thức không nhỏ cho công tác phòng chống dịch tại Việt Nam.
Để thực hiện tốt công tác chống dịch cũng như có các biện pháp chủ động trong việc ứng phó với dịch.
Theo nhiều cư dân mạng, thì việc thực hiện siết chặt các biện pháp phòng dịch là điều cần thiết lúc này.
Ngày 27 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch về việc ứng phó với biến chủng mới Omicron trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong đó nhấn mạnh, đối với các chuyến bay xuất phát.
Hoặc có hành khách đến từ các quốc gia đang có sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Thì bắt buộc thực hiện cách ly tập trung đối với người nhập cảnh từ các quốc gia này.
Bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc covid mười chín trước đó.
Thông tin này ngay lập tức nhận được rất nhiều ý kiến tương tác của cư dân mạng trên khắp các diễn đàn, mạng xã hội.
Ủng hộ Hà Nội nên áp dụng cho tất cả các nước khi nhập cảnh vào phải cách ly tập trung 7 ngày để theo dõi, tránh trường hợp làm lây lan ra cộng đồng.
Cách ly thì phải đồng bộ giữa các tỉnh về chủ trương, chứ mỗi nơi là một kiểu.
Du khách họ nhập cảnh ở tỉnh khác rồi đi tàu xe vào Hà Nội thì ai biết mà cách ly.
Tôi đánh giá cao hành động này từ chính quyền thành phố Hà Nội.
Biến chủng Omicron đã xuất hiện tại Việt Nam thì cần hành động quyết liệt.
Cần tính tới các biện pháp quyết liệt hơn nữa để chống dịch.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ sự ủng hộ.
Việc thực hiện siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên, không ít cư dân mạng đặt vấn đề về tính đồng bộ trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch giữa các tỉnh thành.
Hay việc quy định chi tiết các nội dung để mọi người biết và thực hiện.
Bên cạnh đó, cũng cần có các cơ chế kiểm tra, giám sát, xử lý người vi phạm các quy định phòng chống dịch tại tất cả các khu vực.
Không dừng lại ở đó, nhiều cư dân mạng cho rằng việc số lượng ca nhiễm tăng cao ở Hà Nội.
Đang đặt ra cho hệ thống y tế áp lực không nhỏ trong việc hỗ trợ chăm sóc điều trị các trường hợp F.
Do đó, mỗi người dân cần chủ động tiếp cận các loại hình hỗ trợ chăm sóc y tế trực tuyến.
Và không nên sử dụng các biện pháp điều trị COVID-19 lan truyền trên mạng mà không rõ nguồn gốc.
Liên quan tới việc chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19, Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu mỗi cơ sở thu dung điều trị COVID-19.
Sẵn sàng điều trị hai tầng để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 chuyển độ.
Việc tiếp nhận bệnh nhân nặng, nguy kịch, yêu cầu tất cả các bệnh viện không được từ chối.
Bảo đảm người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám chữa bệnh gần nhất.
Sau khi ổn định, bệnh viện thực hiện khám, phân loại mức độ bệnh, đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Y tế Hà Nội cần được hỗ trợ để chủ động chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tôi cho rằng việc chủ động siết chặt công tác phòng chống dịch là cần thiết lúc này.
Biến chủng Omicron không thể chủ quan được.
Không chỉ 8 quận vùng cam mà các nơi khác cũng cần nâng cao mức độ cảnh báo.
Để người dân đề phòng dịch, tránh tâm lý chủ quan.
Bạn nghĩ sao về việc siết chặt biện pháp phòng dịch COVID-19?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.